Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những thông tin về các quyết định của chính phủ.
Giá cả thị trường, những con số về dịch tả lợn châu Phi tại Việt Nam và mức tăng trần giá điện năm 2019.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tổng cục Thống kê khẳng định, việc thống kê các hoạt động kinh tế chưa được quan sát như kinh tế ngầm.
Kinh tế bất hợp pháp, kinh tế phi chính thức vào GDP là cần thiết để từ đó chính phủ hoạch định chính sách.
Chuẩn xác cho nền kinh tế của Việt Nam.
Theo Tổng cục Thống kê, hoạt động kinh tế ngầm bao gồm các hoạt động kinh tế hợp pháp.
nhưng bị giấu giếm một cách có chủ ý nhằm tránh thực hiện nghĩa vụ với nhà nước.
Nếu thống kê đầy đủ khu vực kinh tế chưa được quan sát thì GDP của Việt Nam có thể sẽ cao hơn.
Kinh nghiệm của các nước cho thấy để thống kê được các nhóm này cần tiếp cận từ cả bên sản xuất và bên tiêu dùng.
Đề án thống kê khu vực kinh tế chưa được quan sát đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nhưng năm nay, giá rau đang hạ giá sâu hơn những năm trước.
Tại các chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các mặt hàng rau xanh đồng loạt giảm giá mạnh.
Cụ thể, giá các mặt hàng rau củ quả hiện chỉ bằng một nửa hoặc 1/3 so với trước Tết.
Giá rau cần còn 3 đến 4 đồng một bó, cải ngọt 6 đồng một kg.
Cải chip chỉ 7 đồng một kg, bắp cải từ 6 đến 8 đồng một kg.
Khoai tây có giá từ 8 đến 10 đồng một kg, rau cải cúc 2 đồng một bó.
Súp lơ có giá từ 8 đến 10 đồng một cây, cà chua từ 8 đến 10 đồng một kg.
Các tiểu thương bán rau cho biết.
Giá rau củ giảm mạnh do lượng cung nhiều hơn nhờ thời tiết thuận lợi trong khi không có sự gia tăng đột biến về nhu cầu.
Đặc biệt nhiều vựa rau vào độ thu hoạch trong khi nhu cầu mua chưa tăng cao nên giá rau giảm mạnh so với trước.
Phát huy hiệu quả 8 tuyến phố an toàn thực phẩm có kiểm soát xây dựng năm 2018.
Đầu năm 2019, Hà Nội tổ chức thêm 6 tuyến phố dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố, đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân và du khách.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, 94,69% cơ sở dịch vụ ăn uống tại các quận, huyện thí điểm.
Đã niêm yết công khai giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Cơ sở có nguồn gốc thực phẩm rõ ràng, tăng 51,3% so với trước khi can thiệp giám sát.
100% cơ sở sử dụng nước sạch.
Việc triển khai các tuyến phố trên đã cung cấp địa chỉ tin cậy cho người dân sử dụng dịch vụ ăn uống.
Đồng thời nâng cao hình ảnh, uy tín của địa phương.
Thưa quý vị, ổ dịch tả lợn châu Phi vừa được phát hiện tại Hưng Yên và Thái Bình.
Với hơn 250 con lợn đã bị tiêu hủy, Cục Thú y đang khẩn cấp triển khai ứng phó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có thông báo về việc xuất hiện bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể Hưng Yên có 2 ổ dịch với 130 con lợn nhiễm bệnh, Thái Bình có một ổ dịch với 123 con nhiễm bệnh.
Sau khi phát hiện các ổ dịch trên, Cục Thú y đã tiến hành tiêu hủy ngay lập tức toàn bộ số lợn.
Có xét nghiệm dương tính với bệnh dịch, chính quyền địa phương đã lập các chốt chặn vận chuyển.
Buôn bán lợn sống, các sản phẩm từ thịt lợn và khử trùng toàn bộ khu vực chăn nuôi, chợ dân sinh.
Một số về quê ăn Tết rồi nghỉ ở nhà luôn hoặc đòi tăng lương hoặc tìm chỗ mới.
Có người xin hoãn đến khi ăn xong rằm hoặc ăn Tết đến hết tháng giêng âm lịch mới quay lại làm.
Mức lương trung bình của người giúp việc hiện nay là khoảng 4,5 đến 5 triệu đồng một tháng, bao ăn ở.
Nguyên nhân khiến họ bỏ việc giữa chừng là họ muốn tìm gia đình trả lương cao hơn.
Hoặc đôi khi chỉ là do cách đối xử của chủ nhà.
Đây cũng chính là cơ hội để các trung tâm môi giới việc làm nở rộ dịch vụ tìm kiếm người giúp việc.
Phí môi giới cho mỗi lần dịch vụ cũng tăng một cách chóng mặt.
bộ công thương vừa bán hành quyết định số hai trăm tám mươi một về việc ban hành khung giá phát điện năm hai nghìn mười chín
Áp dụng cho đàm phán giá hợp đồng mua bán điện của các nhà máy điện theo quy định tại điều 1.
Thông tư số 57/2014 TT BCT ngày 19 tháng 12 năm 2014 của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Khung giá phát điện đối với nhà máy nhiệt điện than giao động từ 1.677,02 đến 1.896,05 đồng trên 1 kWh.
Đối với nhà máy thủy điện, mức trần của khung giá điện chưa bao gồm thuế tài nguyên nước.
Tiền phí dịch vụ môi trường rừng, tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước.
Và thuế giá trị gia tăng là 1.110 đồng trên 1 kwh.
quyết định này có hiệu lực từ ngày mười hai hai hai nghìn mười chín
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.